Ngày 22 tháng 12, người nhà anh Hành đã trình báo công an huyện Bảo Lâm về sự mất tích bí ẩn của anh Hành.
2 tháng sau khi anh Hành mất tích, cơ quan công an đã có đủ cơ sở để triệu tập Nguyễn Thành Đức đến cơ quan công an để làm việc.
Cùng thời điểm Đức bị triệu tập, Trần Thị Tuyết Hương cũng bị mời đến cơ quan công an.
Trước những chứng cứ không thể chối cãi, Đức và Khương đã khai ra sự thật.